Thưa quý vị, sáng nay, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân của vụ sập cần cẩu.
Tại cảng Tân Thuận, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều công nhân bị mắc kẹt và tử vong.
Trước đó, khoảng 23 h 30 phút ngày 24 tháng 11, trong lúc dỡ hàng trên tàu Fortune Navigator.
Của công ty cổ phần vận tải biển Việt Nam Fosco thì tay cẩu với trọng tải hàng trăm tấn.
Từ xe cẩu của cảng Tân Thuận bất ngờ gãy đổ đè lên mạng tàu.
Thời điểm này, nhiều công nhân đang có mặt đã bị mắc kẹt phía dưới.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ của cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm có mặt giải cứu các nạn nhân.
Các chiến sĩ phải dùng máy cắt gió đá để tháo các phần kết cấu của tay cẩu.
Để đưa người bị mắc kẹt ra ngoài.
Nhiều xe cứu thương sau đó được điều đến đưa các nạn nhân được cứu sống đi cấp cứu.
Phải đến 4 giờ sáng ngày 25, thi thể của ông Nguyễn Đăng Sơn, sinh năm 1900.
ngụ huyện Củ Chi, tp hcm bị tay cẩu đè tử vong mới được đưa ra ngoài.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ việc.